Nằm ở vị trí trung tâm của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam nên hàng năm sau Tết Nguyên đán.
Ngoài tuyến quốc lộ 1A, lượng phương tiện lưu thông trên các tuyến quốc lộ 20, 51 qua địa bàn tỉnh Đồng Nai cũng tăng cao.
Do đó, việc bảo đảm an toàn giao thông đang được các lực lượng chức năng tăng cường.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Là tuyến đường độc đạo nối hai tỉnh Đồng Nai, Lâm Đồng, sau Tết lượng xe khách lưu thông trên quốc lộ 20 tăng cao.
Do người dân các tỉnh Đông Nam Bộ đi du lịch Đà Lạt và lượng công nhân lao động từ một số tỉnh Tây Nguyên.
Quay trở lại các khu công nghiệp để làm việc.
Do đó, đội cảnh sát giao thông số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đã huy động 100% quân số phối hợp với công an các địa phương và công an tỉnh Lâm Đồng.
Tuần tra kiểm soát giao thông, nhất là các khu vực điểm đen về tai nạn giao thông.
Tăng cường kiểm tra tốc độ ở những địa bàn và những điểm đen.
Mà thường xuyên xảy ra tai nạn mà cái nguyên nhân chính là cái lỗi là vi phạm cái tốc độ.
Thì ở những địa bàn trên thì chúng tôi bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm những cái trường hợp mà vi phạm.
Còn tuyến quốc lộ 51 nối giữa Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và điểm giao với tuyến đường cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây nên lượng phương tiện xe khách, ô tô du lịch và xe.
Cũng tăng cao những ngày sau Tết.
Tuy nhiên, nhờ lực lượng chức năng triển khai quyết liệt các giải pháp.
Nên tình trạng ùn tắc nghiêm trọng và tai nạn giao thông giảm so với những năm trước đây.
Những năm gần đây thì nhờ có nhà nước và chính phủ quan tâm.
Đường xá có thông thoáng rộng rãi, đi nó đỡ kẹt, đỡ cực hơn.
Trạm là bố trí thêm một tổ về chuyên đề xử lý nồng độ cồn và test ma túy.
Tổ đã bố trí là 24 trên 24.
Luân phiên tuần tra lưu động là các điểm thường xảy ra ùn tắc giao thông.
Là lúc nào cũng có cán bộ chiến sĩ là túc trực trên đường.
Có thể nói, ngoài sự nỗ lực của các lực lượng chức năng trong việc thực hiện cao điểm.
Bảo đảm an toàn giao thông dịp trước, trong và sau Tết.
Thì những năm gần đây, với việc hàng loạt dự án giao thông được đầu tư nâng cấp trên các tuyến quốc lộ.
Đoạn qua địa bàn tỉnh Đồng Nai đã góp phần quan trọng giúp các phương tiện lưu thông thuận lợi hơn.